Hôm nay ngày 19 tháng 4, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng Huỳnh Đức Thơ đã ký quyết định thi hành kỷ luật đối với 5 cán bộ là lãnh đạo các sở ngành của thành phố.
Theo đó, kỷ luật khiển trách đối với ông Vũ Quang Hùng, Giám đốc Sở Xây dựng thành phố Đà Nẵng vì buông lỏng vai trò tham mưu quản lý nhà nước về trật tự xây dựng đô thị.
Bao gồm việc để chủ đầu tư xây dựng không phép, trái phép tại khu du lịch biển Tiên Sa, dự án tổ hợp Mường Thanh và căn hộ cao cấp Sơn Trà, dự án tổ hợp khách sạn và căn hộ Central Park.
Kỷ luật khiển trách đối với ông Lê Quang Nam, Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường thành phố Đà Nẵng do có vi phạm, khuyết điểm trong việc tham mưu.
Có chủ trương cho doanh nghiệp triển khai, đồng thời quyết định chủ trương đầu tư và đánh giá tác động môi trường, vi phạm luật bảo vệ môi trường.
Có ý kiến trong việc.
Đồng ý chủ trương trong việc cho doanh nghiệp thuê nhà đất, trụ sở theo hình thức không qua đấu giá quyền sử dụng đất là vi phạm luật đất đai năm 2013.
Kỷ luật khiển trách đối với ông Trần Huy Đức, Chánh thanh tra thành phố Đà Nẵng và bà Lê Thị Thu Hạnh, Phó Giám đốc Sở Ngoại vụ thành phố Đà Nẵng.
Vì có vi phạm trong việc tham gia ký tên tập thể vào văn bản có nội dung tố cáo vi phạm quy định số 47 QĐ-TU ngày 1.
Của Ban Chấp hành Trung ương về những điều đảng viên không được làm. Sử dụng con dấu.
Cơ quan đơn vị không đúng với quy định hiện hành. Kỷ luật cảnh cáo đối với ông Mai Đăng Hiếu, nguyên Phó Giám đốc Sở Ngoại vụ kiêm Phó Văn phòng đại diện thành phố Đà Nẵng tại Nhật Bản.
Vì có những hành vi thiếu chuẩn mực trong giao tiếp, thực hiện không đúng chức trách nhiệm vụ được giao, vi phạm quy định về nhiệm vụ của đảng viên khi ra nước ngoài.
Trước đó, 5 cán bộ này đã bị Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng.
Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Đà Nẵng thi hành kỷ luật.